Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc cháu bé 3 tuổi nghi bị đinh ghim ở đầu.
Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai đối với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất thì đây là vụ việc nhạy cảm, quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin sáng nay lực lượng công an đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện tại vụ việc này đang trong quá trình điều tra.
Trước đó cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ của gia đình, lần đầu tiên cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi.
Lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu và lần gần nhất gia đình phát hiện cháu đã nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện vào ngày 17 tháng 1 do tình trạng của bệnh nhi diễn tiến nặng kèm theo dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua hình ảnh chụp X quang, xác định cháu bé đã bị nhiều đinh ghi mở đầu.
Chuyển sang các thông tin khác, vào tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công một phụ nữ.
Bị đối tượng đòi nợ cầm súng và dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này, đối tượng vừa cầm súng và dao uy hiếp vừa livestream trên mạng xã hội với những lời lẽ đe dọa.
Những ai đến lại gần.
Sau hơn 20 phút, lực lượng công an đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin.
Giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiển, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đã được công an tp Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi dùng súng khống chế nạn nhân.
Cũng như liên quan việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ.
Án mua bán tài liệu bí mật nhà nước xảy ra tại kỳ thi nâng ngạch chuyên viên chính năm 2021 trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021, tại buổi thi chuyên môn nghiệp vụ.
Kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn.
Ban giám sát kỳ thi đã phát hiện một số thí sinh có hành vi sử dụng bản in tài liệu có câu hỏi và đáp án.
Giống với câu hỏi và đáp án trong đề thi chính thức của hội đồng.
Do có dấu hiệu lộ lọt bí mật nhà nước, ban giám sát kỳ thi đã lập biên bản sự việc để tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 28 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án hình sự mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Khởi tố 8 bị can có liên quan đều là công chức phòng công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Lạng Sơn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lạng Sơn và Phòng Nội vụ thành phố Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng đã câu kết để trao đổi đề thi, đáp án và hưởng lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy tại bản Nháp, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Các lực lượng phối hợp công an tỉnh Sơn La đã thu giữ vật chứng là 2.000 viên hồng phiến.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Mở rộng điều tra, 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán vé, bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Tranh thủ thời gian nhàn rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã.
Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lên mạng Facebook và được biết có một fanpage tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Tuy nhiên, sau đó chị mới biết mình đã bị lừa, sau khi số tiền đã chuyển cho các đối tượng gần 800 triệu đồng.
Sau 2 tuần đăng bài thì nếu như mà bán được bản thiết kế thì là họ sẽ tuyển thành nhân viên chính thức.
tuy nhiên sau đó chị mới biết mình đã bị lừa sau khi số tiền đã chuyển thành nhân viên nhìn thức
cũng trong thời gian trên phòng cảnh sát hình sự công an hà tĩnh đã phát hiện một đường dây tội phạm hoạt động lừa đảo qua mạng với quy mô lớn
Cũng trong thời gian trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh đã phát hiện một đường dây tội phạm hoạt động lừa đảo qua mạng với quy mô lớn nên đã xác lập chuyên án để.
Đường dây này có hơn 50 đối tượng do Lê Bá Hải, sinh năm 1990, quê tỉnh Thanh Hóa, hiện đang ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cầm đầu, đã thực hiện hành vi lừa đảo ở khắp các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Đồng loạt bắt giữ khám xét 40 đối tượng, trong đó có 12 đối tượng giữ vai trò chủ mưu cầm đầu tại 40 địa điểm khác nhau ở Hà Nội và Thanh Hóa.
Ban chuyên án đã thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động, 45 máy tính xách tay, 40 tài khoản ngân hàng, hơn 2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản.
Tài liệu liên quan.
Những cái nội dung liên quan đến tuyển dụng việc làm và hoa hồng. Khi mà bọn em mua các cái fanpage đấy thì bọn em cũng mua sẵn những cái fanpage mà có cái độ tương tác, số lượt like và chia sẻ nhiều để khi mà khách hàng người ta nhìn vào đấy thì người ta sẽ thấy là có cái mức độ tin tưởng và uy tín. Kết quả điều tra bước đầu xác định, từ khoảng tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, Lê Bá Hải cùng đồng bọn đã lôi kéo hơn 50 đối tượng tham gia hoạt động lừa đảo qua mạng rồi tổ chức thành 11 nhóm.
Các đối tượng gọi là văn phòng hoạt động ở địa bàn thành phố Hà Nội và tỉnh Thanh Hóa theo mô hình công ty có nhiều văn phòng hoạt động trực tuyến.
Phân công cho 11 đối tượng làm nhóm trưởng, chịu trách nhiệm tuyển dụng, hướng dẫn, điều hành hoạt động phạm tội của từng nhóm với phương thức thủ đoạn tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Sau đó đưa ra các thông tin gian dối, hứa hẹn hấp dẫn để lừa đảo chiếm đoạt tiền của cộng tác viên là người bị hại. Qua cái chuyên án này thì chúng tôi cảnh báo và đề nghị bà con người dân quá trình tương tác sử dụng các cái trang mạng xã hội thì hết sức cảnh.
Khi thực hiện các giao dịch, đặc biệt là khi làm có cái hứa hẹn về tuyển cộng tác viên, nhân viên bán hàng cũng như là nhận các cái khoản hoa hồng từ các cái hoạt động trên mạng xã hội.
Chức chặt chẽ, hoạt động trực tuyến rất tinh vi, sử dụng giao dịch tiền ảo để rửa tiền chiếm đoạt, sử dụng sim rác, tài khoản không chính chủ, tài khoản mạng xã hội ảo để xóa dấu vết, đối phó với các cơ quan chức năng.
Đường dây tội phạm này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khoảng hơn
Người bị hại ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên mức án tù chung thân đối với Vũ Thị Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ lâm nghiệp dược liệu Vũ Thị Hòa.
Và 18 năm tù giam đối với Chu Xuân Thu, trú tại Yên Bái, trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra ở xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2020, Vũ Thị Hòa cùng chồng là Chu Xuân Thu đã đưa ra nhiều thông tin gian dối có khả năng thấu thị chữa bệnh.
Làm cho nhiều người tin tưởng để lừa đảo chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Trước đó, cả hai đã từng bị Đài Truyền hình Việt Nam vạch mặt về hành vi lừa đảo lợi dụng tâm linh để mưu lợi riêng thông qua việc tìm kiếm hài cốt liệt sĩ từ năm 2011.
Sau khi bị quân khu 7 trục xuất không cho tổ chức tìm kiếm hài cốt liệt sĩ trên địa bàn, Hòa về nhà riêng tại thành phố Yên Bái tiếp tục hoạt động mê tín dị đoan.
Sau khi bị các cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái yêu cầu làm rõ việc khám chữa bệnh và hoạt động tìm hài cốt thất lạc tại địa phương.
Hòa rời khỏi địa bàn đến xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, tiếp tục lợi dụng các yếu tố tâm linh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khai báo y tế gian dối làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn lái xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Qua test nhanh, Phương bị nghi ngờ nhiễm COVID-19 nên bị giữ lại, còn Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền, tp Hcm để giao cá.
Sơn đã khai báo y tế không trung thực để được cách ly y tế tại nhà. Đến sáng ngày 22 tháng 7, Sơn xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Quá trình điều tra xác định, việc khai báo gian dối của Sơn làm lây lan cho 9 người, trong đó có mẹ ruột Sơn.
Sau đó đã tử vong vì viêm phổi nặng do SARS-CoV-2. Đến ngày 24 tháng 7, Sơn bị bắt tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử buộc bị cáo Sơn còn phải trách nhiệm bồi thường cho Sở Y tế An Giang số tiền trên 19 triệu đồng.
Sở giao dịch Chứng khoán Tp Hcm vừa phát đi thông báo chính thức về thông tin trên các trang mạng xã hội đã lan truyền một tin đồn về việc ông Lê Hải Trà.
Tổng Giám đốc Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm đã bị cơ quan công an bắt ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Sở giao dịch chứng khoán tp hcm khẳng định đây là thông tin bịa đặt.
Thông tin trên đã gây xôn xao dư luận, ảnh hưởng đến tâm lý công chúng đầu tư và ảnh hưởng đến uy tín của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Thông báo của Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm cũng đề nghị các thành viên thị trường phối hợp hỗ trợ, khuyến cáo các nhà đầu tư bình tĩnh.
Sàng lọc thông tin trước khi tiếp nhận và phát tán trên các trang mạng xã hội.
Vâng thưa quý vị.
Tham ô tiền hỗ trợ hộ nghèo.
Hai cán bộ xã Xuân Nội, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng là Bế Văn Quỳnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Lã Thị Viễn.
Nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tham ô tài sản.
Cụ thể năm 2016, Ủy ban nhân dân xã Xuân Nội được phê duyệt dự án cấp giống vịt siêu nạc cho 19 hộ dân xóm Mán Đâu.
Mỗi hộ được 68 con, nhưng thực tế mỗi hộ chỉ được nhận 50 con.
Năm 2018, thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân, không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng từ khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền hai bị cáo lập chứng từ khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý đối tượng Lê Thị Mỹ Dung, sinh năm 1971.
Và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm 1990, đều trú ở huyện Iek, tỉnh Đắk Lắk về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tính đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 120% đến 460% một năm.
Dung và Thắng nhắm đến những người gặp khó khăn trong mùa dịch.
Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Quá trình khám xét địa điểm các đối tượng này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Để tiếp tục điều tra và xử lý.
Thời điểm cuối năm khi mà nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng, tung các chiêu dụ dỗ người dân sập bẫy.
Và tại Quảng Bình thì thời gian qua.
Lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen, lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay.
Tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ với 21 bị can.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi, các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin.
Mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp.
Một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet.
Sử dụng các hình ảnh clip, các hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ.
Nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen và giao dịch vay mượn thông thường.
Rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích.
Hiện nay thì có cái hướng dẫn 105 của Tòa án nhân tối cao.
Về việc là xử lý đối với hành vi.

Để xử lý nó dễ hơn.
Trước đây thì có cái tăng số là quy định là thu lợi bất chính trên 30 triệu.
Thì mới xử lý hình sự.
Bây giờ thì cái hướng dẫn 105 này nó có hướng dẫn cụ thể hơn.
Là những lần cho vay nặng lãi chưa đủ thì tăng số thu lời bất chính 30 triệu.
Mà cho vay nhiều lần cộng lại mà trên 30 triệu.
Thì vẫn xử lý theo quy định của pháp luật.
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng.
Cho vay lãi nặng, mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì tìm đến ngân hàng hay các tổ chức tài chính.
Được phép hoạt động của nhà nước, tránh vướng vào bẫy của tín dụng đen.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp.
Cùng các đơn vị chức năng kiểm tra phát hiện một hộ dân.
Trên khu vực biên.
Giới tàng trữ số lượng lớn xe mô tô đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Nguyễn Văn Đừng sinh năm 1967.
Trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, phát hiện trong nhà có 21 chiếc xe mô tô.
Đã qua sử dụng cùng nhiều phụ tùng xe mô tô đã được tháo rời.
Kiểm tra mở rộng quanh nhà ông Đừng, lực lượng tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 14 chiếc xe mô tô đã qua sử dụng.
Số xe mô tô trên được ông Đừng thu mua từ nhiều nơi.
Nhiều chủ khác nhau để bán lại kiếm lời.